Trong khi đó ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời có nắng từ sớm.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế mà trong đêm nay và cả ngày mai, toàn bộ khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa ở nhiều nơi.
Trong đó toàn bộ các tỉnh Con Tum, Gia Lai, phần phía bắc của tỉnh Đắk Nông.
Cũng như các tỉnh Tây Ninh, Bình Phước, Bình Dương và Đồng Nai sẽ là những vùng có xác suất cao xuất hiện mưa vừa, mưa to. Với.
Lượng mưa phổ biến 30 50 mm, những nơi khác lượng mưa phổ biến dưới 30 mm.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.